Bạn có thể yên tâm để xem các chương trình World Cup ở mọi lúc mọi nơi với sim điện thoại 4G hoặc Wi-Fi nếu có. Cách mở, bạn chỉ cần nhấn vào mục chỉ dẫn nhân dân sẽ ra trang chủ của Nhân dân TV.
Trên trang chủ có ba gạch song song là hiển thị của menu.
Khi nhấn vào đó, bạn sẽ thấy mục World Cup 2018.
Cách 2, đối với điện thoại dùng hệ điều hành iOS.
Mở kho ứng dụng App Store, gõ địa chỉ nhândântv.vn.
Chọn tải App Store về máy và thao tác tiếp cách sử dụng như phần trên đã làm.
Cách cài đặt với điện thoại dùng hệ điều hành Android.
Bạn mở kho ứng dụng CH Play, tìm mục tìm kiếm.
Sau đó đánh địa chỉ nhândântv.vn.
Sau đó bạn chọn mục cài đặt.
Sau khi cài đặt xong, bạn có thể thực hiện ứng dụng tương tự như cách 1 ở trên đã chỉ dẫn.
Chỉ từ 3 đến 5 phút, bạn có thể xem bất kỳ trận đấu gay cấn nào của mùa giải đầy sôi động.
Chúc bạn có một mùa giải đầy đam mê và ý nghĩa.